Đại dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, ảnh hưởng sâu rộng đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Lĩnh vực thể thao cũng không phải là ngoại lệ.
Các hoạt động kỷ niệm 74 năm Ngày Thể thao Việt Nam đã bị hủy bỏ.
Mặc dù vậy, tinh thần thể thao, ý chí quyết tâm tập luyện để tiếp tục gặt hái những thành công mới.
Của các vận động viên, huấn luyện viên thể thao Việt Nam vẫn không thay đổi.
Ngay sau đây, mời quý vị cùng truyền hình nhân dân lắng nghe những tâm tư chia sẻ của họ.
Đối với những mục tiêu, dự định mới cũng như sự quyết tâm chung tay đẩy lùi dịch bệnh vì cộng đồng.
Bốn năm qua, đánh dấu nhiều bước tiến mạnh mẽ của thể thao nước nhà.
Để có được thành tích đó là ý chí quyết tâm luyện tập bền bỉ, cống hiến hết mình của các vận động viên, huấn luyện viên.
Tất nhiên ngày 27 tháng 3 là ngày mà tôn vinh những người chơi thể thao, những người chơi thể thao chuyên nghiệp.
Ví dụ như không chỉ riêng bóng đá đâu mà tất cả các bộ.
Môn đều.
Xứng đáng được tôn vinh trong ngày đó.
bản thân mình luôn luôn công nghiên thể thao và mình nghĩ là thể thao rất là tốt cho sức khỏe
Cũng như là hy vọng mọi người sẽ dân chăm tập thể thao.
Và không chỉ mình là một cầu thủ thể thao mà mỗi người dân hãy là một người dân yêu thể thao.
Để giống noi gương Bác Hồ thì có sức khỏe mới có tất cả.
Bên cạnh những tháng ngày miệt mài trên sân tập và quyết tâm trên sàn đấu.
Những người làm thể thao cũng không quên thể hiện trách nhiệm với cộng đồng.
Hàng loạt cầu thủ đã cùng nhau quyên góp tiền vào quỹ phòng chống dịch COVID-19.
Không chỉ đóng góp tiền, hàng loạt thông điệp cũng được các cầu thủ đăng tải trên mạng xã hội.
Để tạo sự lan tỏa trong cộng đồng.
Nhân ngày Thể thao Việt Nam, xin gửi tới những vận động viên, huấn luyện viên.
Và những người đang trực tiếp hoạt động trong ngành thể thao lời chúc sức khỏe và lời cảm ơn chân thành nhất.
Chúc cho những dự định của thể thao Việt Nam trong thời gian tới sẽ thành công hơn nữa.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thì lãnh đạo bộ luôn luôn có một cái niềm tin.
Và các vận động viên và huấn luyện viên.
Tôi gửi gắm chắc chắn là tôi có một cái niềm tin rất tốt tới vận động viên của chúng ta.
Sẽ hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ của mình trong các giải thi đấu của khu vực cũng như của quốc tế.
Nhân cái ngày thể thao Việt Nam thì tôi chúc cho các cái vận động viên, các huấn luyện viên.
Lãnh đạo các cái đoàn thể thao Việt Nam từ những cái nỗ lực và cái kết quả những cái năm vừa rồi.
Thì mong mọi người sẽ tiếp tục phấn đấu vươn lên hơn nữa.
Vì một cái niềm tin chiến thắng, vì cái khát khao chiến thắng của người dân.